Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian tổ chức kỷ niệm 44 năm.
Ngày thành phố Sài Gòn Gia Định chính thức vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố vừa có thông báo cấm lưu thông nhiều tuyến đường vào khu vực trung tâm.
Từ 4 h 30 đến 10 h 30 ngày 28 tháng 6, cấm tất cả các loại xe lưu thông trên đường Đồng Khởi.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến công trường Lam Sơn, quận 1 để phục vụ tổ chức các hoạt động.
Như chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt.
Hội diễn tiếng hát miền Đông, diễu hành xe hoa trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Giải Việt giả truyền thống lần thứ 44, Hội khỏe Phù Đổng năm học 2019.
Sở Giao thông Vận tải cũng khuyến cáo người dân tham gia giao thông qua khu vực trên.
Cần chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông và hệ thống biển báo giao thông.